Những ngày gần đây, mỗi ngày Hà Nội đang có gần 4.000 ca F0.
Số mắc COVID-19 tăng nhanh khiến người dân lo ngại, không biết thủ đô đã ở đỉnh dịch hay chưa.
Liệu số ca mắc mới còn tiếp tục tăng nữa hay không? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Với số ca Covid-19 liên tục tăng cao như trên, nhiều người lo lắng về việc Hà Nội đã ở đỉnh dịch rồi.
Hay số ca mắc vẫn còn tiếp tục tăng và liệu có giống như tình hình tại thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2021 hay không?
Trao đổi về vấn đề này, bác sĩ Vũ Quốc Đạt, giảng viên bộ môn truyền nhiễm trường Đại học Y Hà Nội.
Phó trưởng khoa Bệnh nhiệt đới và Can thiệp giảm hại, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Nhắc đến đỉnh dịch, chúng ta hiểu rằng đó là thời điểm số lượng ca mắc tăng cao nhất.
Và sau đó số lượng ca mắc mới sẽ giảm đi.
Mỗi một làn sóng dịch thường sẽ có ít nhất một đỉnh dịch.
Việc giảm số lượng ca mắc mới sau một đỉnh dịch sẽ có thể xảy ra do số người trong quần thể đã đạt đủ số lượng có miễn dịch bảo vệ.
Hoặc chúng ta đã áp dụng hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch, giãn cách xã hội 5K để phòng chống dịch.
Với tình hình dịch Covid-19 hiện nay, tôi cho rằng Hà Nội chưa đạt đến đỉnh dịch và số ca mắc mới có thể tăng gấp đôi trong thời gian tới.